Thưa quý vị, rông sét, lốc xoáy bất thường xảy ra tại địa bàn thành phố.
Tại địa bàn Thừa Thiên Huế thì đã gây ra thiệt hại nghiêm trọng về người, nhà cửa, tài sản của người dân.
Đến chiều ngày hôm nay 28 tháng 5, chính quyền thị trấn Phong Điền, huyện Phong Điền.
Cùng với người dân và lực lượng chức năng tiếp tục khắc phục hậu quả của trận mưa lớn.
Kèm lốc xoáy kéo dài gần 2 giờ đồng hồ, làm nhiều ngôi nhà, hàng quán bị tốc mái.
Công trình công cộng, cây xanh, cột đèn giao thông gãy đổ, đường xá bị ách tắc.
Trong khi đó, tại thị xã Hương Trà và huyện Quảng Điền, rông sét đã làm hai người dân tử vong.